Để đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân trên tuyến Hà Nội Sài Gòn tăng cao vào dịp hè vào cuối tháng 7 này.
Ngành đường sắt tiếp tục tổ chức chạy thêm đôi tàu khách thống nhất SE11 và SE12 chạy suốt Hà Nội, Sài Gòn và ngược lại.
Giá vé tàu SE11, SE12 tương đương giá vé đôi tàu SE9 và SE10. Tàu sẽ đón trả khách tại 23 ga trên tuyến.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội cũng cho biết hiện ngành đường sắt đã mở bán vé các mác tàu.
Chạy thường xuyên hàng ngày trên tuyến Hà Nội - Sài Gòn theo biểu đồ chạy tàu hiện hành trong các tháng 9 và 10.
Về giá vé sẽ áp dụng chính sách giá vé đối với mùa thấp điểm vận tải thấp hơn giá vé cao điểm hè hiện nay.